Giao thông là một trong những lĩnh vực quan trọng đối với sự phát triển kinh tế xã hội và là nền tảng bảo đảm cho sự phát triển bền vững.
Tuy số lượng vụ tai nạn giao thông có chiều hướng giảm, song việc nâng cao hiểu biết pháp luật về an toàn giao thông vẫn là việc làm cần thiết.
Theo Ủy ban Giao thông Quốc gia, bình quân tai nạn giao thông cướp đi sinh mạng 24 người mỗi ngày và 60 người bị thương.
Đặc biệt, mỗi năm tai nạn giao thông làm giảm 2,5% tổng thu nhập quốc dân, trong đó tăng trưởng kinh tế xã hội của cả nước khoảng 6,5.
Thời gian gần đây, số vụ tai nạn giao thông đã có chiều hướng giảm sâu ở cả ba tiêu chí: số người chết, số người bị thương và số vụ tai nạn.
Vẫn còn một bộ phận nhỏ người dân chưa ý thức được việc chấp hành pháp luật về an toàn giao thông.
Thẳng thắn nhìn nhận là cái vi phạm về trật tự an toàn giao thông vẫn còn nhiều.
Đặc biệt là tình trạng không chấp hành.
Hiệu lệnh của đèn tín hiệu giao thông, hệ thống biển báo hiệu, cái tình trạng vi phạm tốc độ, đi sai phần đường làn đường, rồi chở quá số người quy định, uống rượu bia vẫn điều khiển phương tiện thì vẫn diễn ra phổ biến.
Trong các đối tượng vi phạm về trật tự an toàn giao thông thì những người trẻ tuổi, thanh niên thì là đối tượng vi phạm nhiều nhất.
Vì vậy, việc nâng cao nhận thức, hiểu biết của nhân dân về pháp luật an toàn giao thông.
Tự giác giữ kỷ cương và tuân thủ đạo đức xã hội trong tham gia giao thông của mỗi con người và cộng đồng là việc làm cần thiết trong tình trạng hiện nay.
Thứ nhất là phải hoàn thiện cái hệ thống văn bản quy phạm pháp luật về trật tự an toàn giao thông.
Đảm bảo tính khả thi, đảm bảo được nâng cao hiệu lực quản lý nhà nước.
Cũng như tạo điều kiện để cho người tham gia giao thông chấp hành cho tốt.
Cái thứ hai, tăng cường công tác tuyên truyền, phổ biến các quy định của pháp luật.
Đến với người tham gia giao thông.
Nói riêng cũng như là người dân nói chung, đặc biệt là những cái khu vực vùng sâu, vùng xa, rồi đồng bào dân tộc thiểu số.
Phải sớm sửa đổi cái luật giao thông đường bộ để mà có cái chính sách khuyến khích thu hút các nguồn lực xã hội vào công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Đặc biệt là ứng dụng các cái thành tựu khoa học và công nghệ thông tin trong cái việc giám sát.
Rồi phát hiện và xử lý đối với các hành vi vi phạm.
An toàn giao thông không chỉ là trách nhiệm của các cấp chính quyền, các nhà chức trách.
Mà còn là nghĩa vụ của mỗi công dân, mỗi người tham gia giao thông.
Nếu mỗi người dân tự ý thức được sự cần thiết của điều đó.
Sẽ góp phần quan trọng trong việc kiềm chế và giảm thiểu tai nạn.
ùn tắc giao thông, tạo môi trường văn hóa giao thông lành mạnh và an toàn.